Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã bàn giao đối tượng Phạm Đức Lộc sinh năm 1998.
Trú tại xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn, có hành vi trộm cắp tài sản cho công an huyện Cao Lộc.
Để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Trước đó, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lạng Sơn phát hiện đối tượng nam giới.
Có điều khiển chiếc xe mô tô không gắn biển kiểm soát và có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, đối tượng khai là Phạm Đức Lộc, chiếc xe máy đang điều khiển là lấy trộm.
Tại khu vực tổ 5 khối 5 xã Hợp Thành, huyện Cao Lộc. Do có chìa khóa cắm trên xe.
Và không có người trông coi.
Trong khi điều khiển xe mô tô đi tìm chỗ bán thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Bản thân Lộc đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và một tiền sự về tội cố ý gây thương tích.